Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 15 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, ngày 15 tháng 5, miền Bắc hửng nắng.
Tăng nhiệt nhẹ đến mức cao nhất từ 30 đến 32 độ C, thời tiết vẫn khá dễ chịu, có gió nhẹ và không quá nóng bức.
Trạng thái này nhiều khả năng duy trì trong 2 ngày tới trước khi khu vực tiếp tục hứng mưa lớn.
Kể từ đêm ngày 15 tháng 5.
Những ngày tới, thời tiết miền Bắc có sự đan xen liên tục của các đợt mưa ngắn ngày.
Nguy cơ đi kèm lốc sét và gió giật mạnh.
Miền Bắc cũng sắp đón một đợt không khí lạnh tăng cường, thời tiết nhiều tỉnh thành có mưa lớn.
Đến ngày 16 tháng 5, mưa sẽ lan tới Hà Nội và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Do có mưa rông, người dân ở Trung Du và miền núi phía Bắc cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất trong đêm ngày 15 tháng 5 và sáng ngày 16 tháng 5. Trong khi đó.
Tây Nguyên và Nam Bộ có xu hướng giảm dần nắng nóng từ khoảng nửa cuối tháng 5.
Lúc này gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần nên mưa có khả năng gia tăng hơn ở các khu vực này.
Đáng lưu ý, từ nay đến ngày 10 tháng 6, tình trạng khô hạn ở khu vực Trung Bộ còn tiếp diễn.
Đặc biệt tại các tỉnh Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ.
Trên Biển Đông, cơ quan khí tượng dự báo khả năng xuất hiện các nhiễu động nhiệt đới.
Tập trung vào cuối tháng 5, đầu tháng 6.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay, ngày 15 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, từ chiều tối mai có mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng Điện Biên, Lai Châu có mưa rào và dông.
cục bộ có mưa to, ngày nắng.
Từ chiều tối mai có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, từ chiều tối mai có mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, từ chiều tối mai có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, từ chiều mai thì có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa to và dông vài nơi.
Ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng. Từ chiều mai có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.